Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, sáng sớm nay mùng 8 tháng 3, không khí lạnh đã ảnh hưởng hầu hết các tỉnh, thành phố phía Đông Bắc Bộ và một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở Bắc Bộ ngày hôm nay còn có mưa rào và rông, ở Bắc và Trung Trung Bộ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố, lốc, mưa đá và gió giật mạnh. Gió đông bắc trong đất liền cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét, vùng núi có nơi rét đậm với nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 13 đến 16 độ C, vùng núi từ 9 đến 12 độ C, vùng núi cao dưới 9 độ C.
Hà Nội sáng có mưa rào và rông, trời rét, với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 13 đến 16 độ C. Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố, lốc và gió giật mạnh.